Hợp tác quốc tế vì tăng trưởng nông nghiệp bền vững thích ứng với biến đổi khí hậu và thời tiết cực đoan là chủ đề của Hội nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Những năm vừa qua, nông nghiệp Việt Nam được hỗ trợ từ các nước đã đạt được những thành tựu quan trọng.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, ngành nông nghiệp đang đối mặt với nguy cơ thách thức của biến đổi khí hậu.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong vòng 30 năm qua, thiên tai xảy ra ngày càng thường xuyên và có cường độ cao hơn, đặc biệt là mưa lũ, hạn hán và xâm nhập mặn.
Như El Nino từ cuối năm 2014 đến tháng 6 năm 2016, khu vực đồng bằng sông Cửu Long có 11 trên 12 tỉnh bị ảnh hưởng xâm nhập mặn, 52% diện tích tự nhiên bị đe dọa ảnh hưởng, 82.000 héc ta diện tích nuôi tôm bị thiệt hại, gây tổng thiệt hại gần 7.900 tỷ đồng.
Với kinh nghiệm từ các chuyên gia quốc tế trong ứng phó biến đổi khí hậu, tăng trưởng an sinh và sinh kế cho người dân, tới đây Việt Nam sẽ thu hút thêm nguồn lực từ cộng đồng quốc tế, các nhà tài trợ để hỗ trợ thúc đẩy tăng trưởng nông nghiệp bền vững trong bối cảnh biến đổi khí hậu và thời tiết cực đoan.